Sau 12 ngày xét xử, sáng nay, phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án đánh bạc nghìn tỷ đã kết thúc phần luận tội.
Các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Trước phiên tòa, bị cáo Phan Văn Vĩnh gửi lời xin lỗi tới Đảng, Chính phủ, với ngành công an và với nhân dân.
Bị cáo Phan Văn Vĩnh cho biết, trong cuộc đời mình, ông luôn nói lời xin lỗi này.
Qua đây, bị cáo Phan Văn Vĩnh gửi lời cảm ơn chân thành tới hội đồng xét xử phiên tòa công khai dân chủ.
Nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Văn Dương vô cùng ân hận với những hành vi của mình đã gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng tới ngành công an, mất đi cơ hội của bản thân.
Đây là bài học lớn nhất trong cuộc đời đối với bản thân về việc cần phải hiểu biết pháp luật.
Phải tuân thủ pháp luật trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Còn bị cáo Phan Xào Nam nói, hơn một năm qua, từ thời điểm bị tạm giam đến nay.
Bị cáo đã hoàn toàn nhận thức được những sai lầm, tội lỗi của mình gây ra.
Đã nhận thấy thêm được những mặt tích cực của cuộc sống.
Nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Thanh Hóa cho biết, cho đến giờ phút này.
Bị cáo vẫn giữ quan điểm đồng ý với những kết luận của Viện Kiểm sát đối với hành vi của mình.
Sau phần tố tụng này, hội đồng xét xử sẽ nghị án, dự kiến ngày 30 tháng 11 tòa sẽ tuyên án.